Lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh Quảng Nam vừa tổ chức truy quét, đẩy đuổi gần 100 đối tượng khai thác vàng trái phép tại bãi 38 xã Phước Hòa, huyện Phước Sơn.
Qua kiểm tra phát hiện ông Đặng Văn Xuân sinh năm 1979, trú tại Đồng Hỷ, Thái Nguyên đang chỉ đạo công nhân sử dụng các thiết bị máy móc để tổ chức khai thác vàng trái phép.
Kiểm tra tại khu vực khai thác phát hiện có việc sử dụng vật liệu nổ, thu giữ 7 thỏi thuốc nổ, 7 kíp nổ, một súng bắn đạn trì.
Lực lượng công an đã phát hiện và phá hủy 7 máy xay đá, 10 lán trại, 2 máy phát điện, đẩy đuổi gần 100 đối tượng ra khỏi khu vực khai thác.